Hiện nay Hà Nội có gần 10.000 ca mắc sốt xuất huyết.
Thủ đô Hà Nội là địa phương đứng thứ ba cả nước về số ca mắc.
Sốt xuất huyết hiện vẫn đang tiếp tục gia tăng và có nhiều biến chứng so với cùng kỳ năm ngoái.
Nhiều bệnh viện tại Hà Nội đang rơi vào tình trạng quá tải.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Nằm ghép, nằm ngoài hành lang, lối đi.
Đây là tình trạng đang diễn ra tại nhiều bệnh viện ở Hà Nội.
Số ca mắc sốt xuất huyết hiện đã tăng gấp.
Bốn lần, số ca nhập viện tăng 11,2% so với cùng kỳ năm trước.
Sốt xuất huyết năm nay có nhiều biến chứng hơn.
Nên bệnh nhân nhập viện thường được điều trị từ 7 đến 10 ngày.
Trong khi đó, số ca mắc vẫn không giảm.
Đặc biệt trong 3 tuần trở lại đây.
Trung bình mỗi tuần, Hà Nội tiếp nhận gần 1.500 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Chính vì thế, nhiều bệnh viện tuyến trung ương và bệnh viện thuộc Hà Nội đã rơi vào tình trạng quá tải.
Lúc đấy là em sốt cao, là hoa hết mắt, chóng mặt, không thở được ấy ạ.
Vâng, sốt cao bừng bừng bừng bừng đấy. Đấy, xong là từ chiều hôm đấy, từ chiều hôm 30 là bắt đầu em nằm viện cho đến tận hôm nay ạ.
Vì đợt này đang bùng phát dịch thì nên các bệnh nhân rất đông.
Nói chung là thấy ở mình thì nằm ở hành lang không biết là những bệnh nhân trong kia là.
Mình cũng thấy cũng về bác sĩ các cái cũng nhiệt tình.
Mấy cả làm nó cũng thấy nó hơi ngột ngạt chút thôi.
Tại một số bệnh viện ở Hà Nội như bệnh viện Thanh Nhàn.
Mỗi ngày có 300 người bệnh đến khám.
Sốt xuất huyết, 500 ca đang điều trị nội trú.
Trước tình trạng quá tải như hiện nay.
Bệnh viện chỉ có 600 giường, nay đã phải kê thêm đến 1.000 giường.
Thậm chí viện phải mở thêm một phòng khám ban ngày.
Để điều trị sốt xuất huyết cho những bệnh nhân ở mức độ nhẹ, mới.
Và theo dõi ngoại trú hàng ngày. Nếu bệnh trở nặng cần thiết mới cho nhập viện.
Nhằm giảm bớt tình trạng quá tải hiện nay.
Các bác sĩ cũng được tăng cường trực.
Thậm chí một bác sĩ phải kiêm nhiệm nhiều nhiệm vụ do lượng bệnh nhân quá đông.
Hiện nay thì các bệnh nhân nhập viện do sốt xuất huyết ngày một vẫn ngày một tăng lên.
Chưa có dấu hiệu giảm, thậm chí còn có dấu hiệu tăng lên so với các những ngày trước.
Và bệnh nhân vào viện thường vào ngày thứ tư, thứ năm của bệnh và đã có các biến chứng.
Bệnh nhân quá đông nên các y bác sĩ của chúng tôi cường độ làm việc cũng rất là căng thẳng.
Và làm việc tăng cả về giờ giấc, cả về cái chuyên môn rồi bác sĩ điều dưỡng.
Chúng tôi đều phải tăng thêm và giường bệnh cũng vậy, cũng phải kê chen.
Còn cái chỗ nào mà trống các hành lang chúng tôi cũng phải kê chen để tiếp nhận bệnh nhân.
Ngay từ tuần thứ 25, 26 khi mà bắt đầu sốt xuất huyết bắt đầu tăng.
Thì đã thành lập cái ban chỉ đạo phòng chống sốt xuất huyết.
Và ban chỉ đạo này hàng ngày đều phải họp để ra những cái xử trí cho nó kịp thời.
Thì chúng tôi đã có kế hoạch là phân luồng sốt xuất huyết ngay từ chỗ khoa khám bệnh.
Có một khu khám sốt xuất huyết riêng.
Và khu điều trị thì ngay lúc đầu thì chúng tôi đã cho một khoa riêng là khoa điều trị sốt xuất huyết.
Sau này khi mà sốt xuất huyết nó tăng lên.
Thì chúng tôi thành lập hẳn một khu riêng cho điều trị sốt xuất huyết nằm riêng do với các bệnh lý khác.
Nhận định đỉnh dịch sẽ rơi vào tháng 8 và tháng 9 năm 2019.
Cả nước đang tăng cường nhiều biện pháp để đề phòng.
Chống dịch sốt xuất huyết nhằm hạn chế thấp nhất ca mắc và tử vong.
Thành phố Hà Nội đã quyết định trích hơn 8 tỷ đồng từ nguồn dự phòng của ngân sách.
Để mua sắm bổ sung hóa chất, sinh phẩm và thiết bị đáp ứng yêu cầu công tác phòng chống dịch trên địa bàn.